ngay vào thời điểm nhiều tỉnh đồng bằng sông cửu long bước vào vụ thu hoạch lúa đông xuân hai nghìn mười sáu hai nghìn mười bảy
Thái Lan công bố dự kiến sẽ bán hết số gạo tồn kho trên 8 triệu tấn trong nửa đầu năm nay.
Điều này đang khiến nhiều doanh nghiệp xuất khẩu gạo của Việt Nam lo ngại.
Một số doanh nghiệp cho rằng đây là một trong những chiến lược kinh doanh của Thái Lan.
Thường đưa tin xả hàng đúng dịp Việt Nam thu hoạch, ảnh hưởng đến xuất khẩu gạo của nước ta.
Mặt khác, do bất lợi của thời tiết khiến năng suất vụ đông xuân 2016-2017 giảm đáng kể.
Đẩy giá lúa đông xuân sớm tại một số địa phương tăng cao.
Buộc các doanh nghiệp xuất khẩu gạo phải tăng giá trào bán cao hơn từ 5 đến 10 đô la Mỹ một tấn.
Đối với gạo 5% và 15% tấm so với gạo Thái Lan.
Đây là điểm bất lợi khiến nhiều doanh nghiệp trong nước không cạnh tranh được với gạo Thái Lan khi xả kho.
Cái dòng gạo trắng Việt Nam mình á, thứ nhất là cái chất lượng mình nó là không.
mà việt nam đã phải nhường lại cho thái lan nhiều thị trường truyền thống có nhu cầu cao về gạo trắng
để giải quyết bài toán này nhiều chuyên gia cho rằng vấn đề không phải là giảm giá
Do không cạnh tranh được về giá bán mà Việt Nam đã phải nhường lại cho Thái Lan nhiều thị trường truyền thống có nhu cầu cao về gạo trắng.
Để giải quyết bài toán này, nhiều chuyên gia cho rằng vấn đề không phải là giảm giá xuất khẩu để giành hợp đồng, mà chúng ta cần chú trọng tăng chất lượng gạo trắng và mở rộng thị trường thương mại bên cạnh các thị trường tập trung.